Mất việc làm, mất thu nhập, cuộc sống bấp bênh, có đến hàng nghìn người lao động ở Hà Nội rơi vào tình cảnh này.
Cũng đến nộp hồ sơ hưởng các chế độ bảo hiểm thất nghiệp ở Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội.
Chị Trần Thị Trang cho biết, trong thời gian mất việc ở nhà, số tiền trợ cấp từ nguồn đóng bảo hiểm thất nghiệp.
Dù chỉ khoảng 3 triệu đồng một tháng, nhưng cũng giúp chị trang trải phần nào cuộc sống.
Không chỉ vậy, khi đến đây, chị còn được tư vấn, giới thiệu việc làm và hiện chị đang tích cực phối hợp với trung tâm.
Lựa chọn việc làm phù hợp với năng lực sở trường của bản thân để sớm quay lại thị trường lao động.
hà nội này ví dụ như là tiền nhà tiền điện tiền nước tiền ăn hàng tháng và tôi có trích ra một số tiền
Đoạn khó khăn khi mà mình chưa tìm được công việc phù hợp với mình. Và nó giúp tôi là trang trải những cái sinh hoạt phí ở Hà Nội này, ví dụ như là tiền nhà, tiền điện, tiền nước, tiền ăn hàng tháng và tiền.
Theo báo cáo của Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội, tính đến hết tháng.
Bốn, trung tâm đã tiếp nhận khoảng 18 hồ sơ đề nghị hưởng bảo hiểm thất nghiệp, tăng hơn 20% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười chín.
Do số người đăng ký hưởng bảo hiểm thất nghiệp đông sau dịp giãn cách.
Vì vậy, các cán bộ tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm Hà Nội đã đẩy mạnh các hình thức làm việc gián tiếp qua email.
Chi trả chế độ qua bưu điện, kết hợp với hoạt động tư vấn giới thiệu việc làm lồng ghép cho người lao động thất nghiệp.
Tôi qua cái theo dõi cái số liệu thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp 10 năm qua.
Với cái thu hút của chính sách, với cái hiệu quả công tác.
Thông tin tuyên truyền thì luôn luôn có số lượng người tham gia bảo hiểm thất nghiệp năm sau cao hơn năm trước.
Cho nên tỷ lệ tăng này tôi cho rằng là vẫn là hợp lý, nằm trong cái sự gia tăng của tăng lên của chính sách.
Cục Việc làm Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Trong 3 tháng đầu năm 2020, tổng số tiền chi các chế độ bảo hiểm thất nghiệp trên cả nước là hơn 2.700 tỷ đồng.
Chỉ riêng tháng 3 năm 2020, tháng cao điểm do ảnh hưởng của đại dịch.
Cả nước đã có gần 60 người hưởng trợ cấp thất nghiệp, tăng 31% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Đưa tổng số người hưởng trợ cấp thất nghiệp quý I năm 2020 lên 132.000 người, tăng 10% so với quý I năm hai nghìn mười chín.
Tổng chi 3 tháng đầu năm từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp cho các chế độ bảo hiểm thất nghiệp là gần.

Với mức hưởng trợ cấp thất nghiệp bình quân là 3,7 triệu đồng một người một tháng.
Có thể nói thời gian qua, bảo hiểm thất nghiệp đã thật sự giúp người lao động bảo đảm duy trì cuộc sống.
Giúp người sử dụng lao động không bị áp lực về tài chính vì không phải chi trả trợ cấp thôi việc.
mất việc cho người lao động và giảm gánh nặng cho ngân sách nhà nước.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp thì đã áp dụng và triển khai ở Việt Nam được hơn 10 năm.
Và qua cái kết quả thực hiện thì phải nói là thấy được rất rõ cái tính ưu việt cũng như cái hiệu quả của cái chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Đặc biệt là đối với quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Như vậy là trong một thời gian rất là ngắn như vậy thì ta đã chi cái số tiền lớn đến mức độ nghìn tỷ như vậy.
Thì phải nói là để hỗ trợ kịp thời cho người lao động.
Như thế thì chúng ta thấy là có lẽ là không còn cái chính sách nào mà có thể ưu việt hay là triển khai nhanh nhạy.
Cũng như là kịp thời so với cái việc mà sử dụng quỹ để trực tiếp hỗ trợ cho người lao động.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp có được kết quả như hiện nay là nhờ công tác triển khai.
Được thực hiện đồng bộ, kịp thời của ngành bảo hiểm xã hội và ngành lao động thương binh và xã hội.
Cũng như sự phối hợp chặt chẽ của các cơ quan ban ngành liên quan.
Đặc biệt trong đại dịch COVID-19, hệ thống trung tâm dịch vụ việc làm đã phát huy chức năng quản trị thị trường lao động.
Thông qua thực thi chính sách bảo hiểm thất nghiệp, giúp người lao động bảo đảm một phần cuộc sống.
Vượt qua những khó khăn lúc đại dịch.
Trong những thời gian gần đây thì chính sách bảo hiểm thất nghiệp là được sự quan tâm chung.
Đặc biệt là Cục Việc làm, Sở Lao động Thương binh Xã hội trong công tác tuyên truyền, đối thoại và trực tiếp.
Đối với người lao động giống như người chủ sử dụng lao động.
Đưa cái chính sách này đến với người lao động cũng như người chủ lao động hiểu và biết được.
Thực hiện cái chính sách đảm bảo thực hiện.
Trong thời gian mình thực hiện thì có phần lớn là mình đạt được cái mục đích của mình là tư vấn định hướng.
Sao cho người lao động trở lại thị trường.
Sớm nhất, đồng thời là giải quyết các chế độ đúng người, đúng các thời gian.
Và đồng thời là cấp phát những cái chế độ bảo hiểm thất nghiệp giống như là cái học nghề cho đối tượng.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp qua 10 năm triển khai thực hiện thì đã sớm đi vào cuộc sống của xã hội.
Và được người lao động và người sử dụng đánh giá rất là cao.
Góp phần coi như là một trong những công cụ góp phần bình ổn an sinh xã hội.
Trong 10 năm triển khai thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp thì số người lao động.
Không may bị mất việc làm thì chính sách bảo hiểm thất nghiệp không những là hỗ trợ về vấn đề tài chính.
Trong cái giai đoạn khó khăn ban đầu, nhưng mà chính sách bảo hiểm thất nghiệp cũng đã hỗ trợ.
Cho người lao động trong vấn đề học nghề, chuyển đổi ngành nghề và tìm kiếm việc làm.
Để sớm quay lại thị trường lao động.
Thời gian tới, để phát huy vai trò tích cực hơn của chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Cần có giải pháp sử dụng hiệu quả quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Bên cạnh việc chi trả trợ cấp thất nghiệp cho người lao động.
Cần tăng chi cho việc thực hiện các nhiệm vụ thu thập thông tin thị trường lao động.
Khai thác vị trí việc làm chống để đẩy mạnh tư vấn, giới thiệu việc làm.
Và hỗ trợ học nghề cho người lao động.
Về lâu dài cần hoàn thiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp theo hướng mở rộng diện bao phủ tham gia.
Nhất là đối với lao động trong khu vực phi chính thức.
Cùng với đó bổ sung các biện pháp hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động.
Trong suốt quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta hiện nay thì nặng về giải quyết hậu quả.
Hơn là chủ động phòng ngừa để giảm thiểu thất nghiệp.
Trong cái thiết kế chính sách thì chỉ khi người lao động mà thất nghiệp.
Thì họ được hỗ trợ cái trợ cấp thất nghiệp, hỗ trợ đào tạo để phù hợp công việc làm mới.
Nhưng mà cái chính sách để mà hỗ trợ doanh nghiệp làm sao mà sắp xếp lại lao động.
Làm sao mà duy trì được việc làm cho người lao động.
Chưa được thiết kế rõ nét trong chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Ngay cả vấn đề tổ chức triển khai chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Các trung tâm dịch vụ việc làm cũng khá là nỗ lực.
Nhưng mà hiện nay tồn tại không ít vấn đề.
Cơ chế tài chính hiện nay ra làm sao khi mà có khá là nhiều nguồn.
Một nguồn là từ bảo hiểm thất nghiệp, một nguồn từ ngân sách của nhà nước.
Cán bộ thực hiện các chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Thì chúng tôi cũng cho rằng là không ít những cái tồn tại.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp đã và đang khẳng định tính ưu việt.
Trong việc bảo đảm an sinh xã hội, ổn định đời sống.
việc làm cho người lao động tại địa phương nói riêng.
Cũng như trên cả nước nói chung.
Để chính sách bảo hiểm thất nghiệp phát huy hiệu quả hơn.
Thiết thực hơn, cần tăng cường liên kết giữa người sử dụng lao động và người lao động.
Trong công tác thực hiện chính sách pháp luật về bảo hiểm.
Cùng với đó, Trung tâm Dịch vụ Việc làm cần thực hiện giải pháp nâng cao.
Đổi mới hoạt động tư vấn hỗ trợ việc làm.
Kết nối người lao động với doanh nghiệp hiệu quả nhất.
Nhằm hướng người lao động sớm trở lại thị trường lao động.
Thời gian qua, email laodongvaxahoi@gmail.com của chúng tôi.
Đã nhận được nhiều câu hỏi của khán giả liên quan đến thủ tục.
Hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Chúng tôi xin được giải đáp một số câu hỏi.
Chị Nguyễn Thùy Linh tại Cần Thơ đặt câu hỏi.
Người lao động đang làm việc tại doanh nghiệp theo hợp đồng lao động.
Nhưng phải nghỉ việc trước thời hạn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Thì có được nhà nước hỗ trợ hay không?
Trả lời, Nghị quyết số 42 của Chính phủ ngày 9 tháng 4 năm 2020 quy định.
Người lao động có hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Để được nhận hỗ trợ phải bảo đảm điều kiện như sau.
Phải thỏa thuận tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương từ một tháng trở lên.
Với lý do là các doanh nghiệp gặp khó khăn bởi dịch covid mười chín.
Không có doanh thu hoặc không có nguồn tài chính để trả lương.
Bị chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Những trường hợp không phải lý do này không được chấp nhận.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Những trường hợp thuộc diện được hưởng trợ cấp thất nghiệp thì không được hỗ trợ.
Người lao động đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm tại địa phương.
Nơi người lao động muốn nhận trợ cấp thất nghiệp trong thời hạn 3 tháng.
Kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Để được giải quyết chế độ theo quy định.
Chị Nguyễn Thị Anh Bắc Ninh hỏi.
Tôi đã làm việc được 5 năm và được công ty đóng bảo hiểm thất nghiệp đầy đủ.
Sắp tới tôi sẽ nghỉ việc tại công ty này.
xin hỏi tôi muốn làm việc được năm năm
Muốn hưởng trợ cấp thất nghiệp thì thời hạn nộp hồ sơ là bao lâu và nộp ở đâu?
Theo quy định tại khoản 1 điều 17 Nghị định số 28 ngày 12 tháng 3 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định chi tiết thi hành một số điều của luật việc làm về bảo hiểm thất nghiệp.
Thì trong thời hạn 3 tháng kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Người lao động chưa có việc làm mà có nhu cầu hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Phải trực tiếp nộp một bộ hồ sơ đề nghị hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Theo đúng quy định tại điều 16 của nghị định này.
Cho Trung tâm Dịch vụ Việc làm thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tại địa phương.
Nơi người lao động muốn nhận trợ cấp thất nghiệp.
Anh Phạm Văn Sinh tại Bình Dương hỏi.
Phải đáp ứng đủ những điều kiện gì để được hỗ trợ học nghề?
Nếu đang học nghề này, muốn chuyển sang học nghề khác có được hay không?
Trả lời, theo quy định tại điều số 55 Luật Việc làm.
Thì người lao động đang đóng bảo hiểm.
Thất nghiệp được hỗ trợ học nghề khi có đủ các điều kiện sau đây.
Chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Trừ các trường hợp sau đây, người lao động đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động.
Hợp đồng làm việc trái pháp luật, hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Đã nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp tại Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Do cơ quan quản lý nhà nước về lao động thành lập trong thời hạn 3 tháng.
Kể từ ngày chấm dứt hợp đồng lao động hoặc hợp đồng làm việc.
Chưa tìm được việc làm sau 15 ngày ngày nộp hồ sơ hưởng bảo hiểm thất nghiệp.
Trừ các trường hợp sau đây: thực hiện nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an.
Đi học tập có thời hạn từ đủ 12 tháng trở lên.
Chấp hành quyết định áp dụng biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc, bị tạm giam.
Chấp hành hình phạt tù, ra nước ngoài định cư, đi lao động ở nước ngoài theo hợp đồng, chết.
Đã đóng bảo hiểm thất nghiệp từ đủ 9 tháng trở lên.
Trong thời gian 24 tháng trước khi chấm dứt hợp đồng lao động.
Hoặc hợp đồng làm việc theo quy định của pháp luật.
Nếu đáp ứng đủ các điều kiện thì sẽ được hỗ trợ một lần để học một nghề.
Thuộc danh mục nghề theo quy định của pháp luật về giáo dục nghề nghiệp.
Tại cơ sở dạy nghề, không được chuyển sang học nghề khác.
Khi đã được hỗ trợ học một nghề trước đó.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Lao động và Xã hội tuần này.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.